các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức cá nhân nào biết thông tin về hai đối tượng trên thì liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, địa chỉ số 7 phố Thiền Quang, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, số điện thoại 043 939 6500 hoặc 0913 536 473. Đồng chí Mai Văn Thuần, đội trưởng đội 6.
Phòng Cảnh sát hình sự, Công an thành phố Hà Nội sẽ đảm bảo tuyệt đối bí mật và có phần thưởng xứng đáng đối với người cung cấp thông tin.